Các đồng chí lãnh đạo Đảng, chính quyền, mặt trận, đoàn thể của tỉnh Quảng Nam, tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng lãnh đạo huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam và gia tộc cụ Huỳnh đã dâng hương tưởng niệm.
Mươi năm ngày mất của chí sĩ yêu nước Huỳnh Thúc Kháng tại nhà lưu niệm cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Thuộc xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi dâng hương, lãnh đạo huyện Tiên Phước đọc diễn văn ôn lại cuộc đời và sự nghiệp của cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Diễn văn nhấn mạnh, người dân Tiên Phước rất đỗi tự hào về cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Người con quê hương Quảng Nam, nhân vật tiêu biểu của phong trào yêu nước đầu thế kỷ XX.
Nhà nho yêu nước bậc đại khoa, là tấm gương sáng cho các thế hệ noi theo về truyền thống hiếu học.
Nếp sống thanh cao giản dị, không màng lợi danh suốt một đời vì nước vì dân.
Khi cuộc kháng chiến toàn quốc bùng nổ, Chủ tịch Hồ Chí Minh cử cụ làm đặc phái viên của Chính phủ.
Đi kinh lý miền Trung, chuẩn bị toàn dân kháng chiến, toàn quốc kháng chiến.
Trên đường công tác, cụ Huỳnh lâm bệnh nặng và ra đi thanh thản, để lại lời chào vĩnh quyết.
Như một lời hiệu triệu kêu gọi đồng bào đoàn kết, tin tưởng vào tương lai tươi sáng của dân tộc mà cụ ấp ủ từ lâu.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và tỉnh Quảng Ngãi thành kính dâng nén hương.
Nguyện học tập và ghi nhớ tâm nguyện, tình cảm hoài bão phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân của cụ Huỳnh Thúc Kháng.